Nguyện lừa đảo hàng chục tỷ đồng của hàng ngàn nông dân trên nhiều tỉnh thành, nguyên lãnh đạo Trung tâm hỗ trợ người nghèo đã bị khởi tố.
Hay là thông tin chi tiết về bản án thích đáng dành cho 20 đối tượng gây rối trật tự công cộng tại bệnh viện.
Sẽ được 113 Online ngày hôm nay đề cập ở phần sau của chương trình.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ việc gây rối trật tự công cộng và bắt giữ người trái pháp luật.
Xảy ra tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vào ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với vụ việc trên.
Quyết định nêu rõ, căn cứ vào kết quả điều tra xác minh tin báo tố giác tội phạm về hành vi vi phạm pháp luật.
Của một số đối tượng tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà vào ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm và nhận thấy đây là vụ việc rất nghiêm trọng.
Có sự tham gia đông người, tính chất phức tạp, ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự.
Ngày 12 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố vụ án hình sự về các tội gây rối trật tự công cộng.
Và bắt giữ người trái pháp luật, quy định tại Điều 245 và Điều 123 của Bộ Luật Hình sự.
Trước đó vào hồi 8 giờ ngày 3 tháng 4 năm 2017, khoảng 200 người dân.
Chủ yếu là giáo dân thuộc xứ Trung Nghĩa, xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà và giáo họ Kim Đôi, Trung Cự, xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà.
Mang theo băng rôn khẩu hiệu, loa thùng, kéo đến Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà để khiếu nại, đòi bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển.
Vu cáo công an đánh dân.
Đến 8 giờ 40 phút, có khoảng 2.000 người kéo vào sân Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà.
Nhiều đối tượng quá khích đã kéo vào phòng làm việc trong trụ sở, treo băng rôn biểu ngữ, cắm cờ hội, ngăn cản hoạt động của toàn bộ cơ quan Ủy ban nhân dân huyện.
Lúc 10 giờ 30 phút, một số đối tượng cầm đầu vụ việc hô hào vu khống công an ném đá vào dân, rồi tạo cơ đánh và giữ đồng chí Nguyễn Bảo Trung, cán bộ công an tỉnh Hà Tĩnh đang làm nhiệm vụ tại hiện trường và bao vây không cho đưa đi cấp cứu.
Đến 14 giờ cùng ngày, sau khi được cấp ủy chính quyền các cấp tuyên truyền vận động, giải thích, số người quá khích mới chịu cho đưa đồng chí Trung đi cấp cứu và sau đó mới chịu giải tán.
Công an Hà Tĩnh sẽ tiếp tục điều tra vụ việc, làm rõ những đối tượng chủ mưu cầm đầu, xử lý đúng người, đúng tội, bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.
Đối tượng gây rối trật tự công cộng tại Bệnh viện Đa khoa huyện Xuân Lộc vào ngày 23 tháng 10 năm 2016 cũng đã bị Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng vào khoảng 14 h ngày 23 tháng 10 năm 2016, trong lúc ngồi nhậu giữa Huỳnh Quang Vũ, Lê Quốc Sơn.
Lê Quốc Tiến và Lê Quốc Sáu xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả. Hậu quả khiến cho Sơn, Sáu và ba đối tượng khác bị thương.
Do còn cay cú với nhóm của Sơn nên Vũ đã gọi điện thoại thêm nhiều đối tượng khác cùng mang theo kiếm dao đến bệnh viện nơi Sơn Sáu đang cấp cứu để trả thù.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Vũ đã kéo vào bệnh viện Đa khoa Xuân Lộc để tiếp tục ẩu đả với nhóm của Sơn.
Khi sự việc xảy ra, công an huyện Xuân Lộc đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra, truy bắt 20 đối tượng có liên quan để xử lý trước pháp luật.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Quang Vũ 16 tháng tù, 13 đối tượng được lãnh mức án từ 4 đến 12 tháng tù, các đối tượng còn lại từ 3 đến 4 tháng tù treo.
Trở lại với thông tin giới thiệu ở phần đầu của bản tin, núp dưới chiêu bài chương trình Trái tim Việt Nam lừa đảo hàng chục tỷ đồng của hàng ngàn nông dân ở nhiều tỉnh thành.
Hai đối tượng nguyên là giám đốc và phó giám đốc Trung tâm hỗ trợ người nghèo trong phát triển nông thôn mới vừa bị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Đức Trung, 56 tuổi và Lê Thị Hằng, 54 tuổi, nguyên giám đốc và phó giám đốc Trung tâm hỗ trợ người nghèo trong phát triển nông thôn mới thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ ngành nghề nông thôn Việt Nam.
Núp dưới chiều bài chương trình Trái tim Việt Nam, Trần Đức Trung và Lê Thị Hằng dụ dỗ người dân nộp tiền ủng hộ cho trung tâm để hưởng lợi.
Với phương thức này, chỉ trong vòng 5 tháng, hàng chục ngàn nông dân nghèo ở Bắc Giang, Nam Định, Thanh Hóa, Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An đã nộp tiền vào trung tâm.
Bước đầu cơ quan điều tra đã xác định được Trần Đức Trung và Lê Thị Hằng lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân.
Thế nhưng loại hình này đã và đang len lỏi ở nhiều nơi.
Nhiều người dân dẫu biết rằng vay với lãi suất cao thì sẽ nợ chồng nợ chất và kéo theo là trăm bể rắc rối.
Tuy nhiên vì nhu cầu cấp bách, họ vẫn nhắm mắt đưa chân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các đồng chí các bạn cùng theo dõi.
Chị Nguyễn Thị Bé, ngụ thành phố Sa Đéc, muốn có thêm số vốn để làm ăn.
Nên đã đi vay số tiền 5 triệu đồng của Lê Thành Tài, ngụ khóm 2, phường 4, thành phố Sa Đéc.
Với lãi suất cao ngất ngường là 20% một tháng.
Tính ra mỗi tháng chị phải trả 1 triệu đồng tiền lãi.
Vay được khoảng 5 tháng, không còn khả năng trả tiếp, chị đành phải đi trốn nợ.
Lúc này, Tài dùng thủ đoạn để ép chị trả nợ.
Nó làm nhiều cái cũng quá đáng, tại mẹ em đâu có thiếu tiền nó.
Thì nó làm vậy em cũng không chịu nó, tại vì nó quýnh mẹ em này kia, mẹ em nó mang bệnh cho mình nữa.
Lúc mẹ em trả tiền em nói dám ra mặt đâu, em kêu mẹ em trả giùm.
Rồi mới huynh.
Bắt cóc mẹ em đi em đâu không biết nữa.
Chứ em mà biết nó bắt cóc mẹ em vậy em đâu có đưa mẹ em đi đâu.
Sau khi tiếp nhận đơn tố giác của chị bé.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sa Điếc tiến hành xác minh thông tin về đối tượng Lê Thành Tài.
Qua thu thập, Tài và vợ sống chủ yếu bằng nghề cho vay nặng lãi.
Với lãi suất lên đến 20% một tháng từ năm 2015 đến nay.
Khi ai có nhu cầu, chỉ cần giấy chứng minh nhân dân, hộ khẩu hoặc bất kỳ giấy tờ nào có liên quan.
Thì Tài sẽ cho vay mà không cần thế chấp tài sản.
Mỗi tháng, vợ chồng Tài thu nhập từ tiền lãi cho vay khoảng 30 đến 40 triệu đồng.
Nếu mà người vay tiền trả nợ cho các đối tượng này không đúng thời hạn.
Thì chúng sẽ tìm đến nhà hăm dọa, dùng các cái thủ đoạn khác ép cái người vay tiền phải trả nợ.
Theo quy định của Bộ Luật Hình sự điều 163 quy định là tội cho vay lãi nặng.
Thì nếu mà cho vay với cái lãi suất vượt gấp 10 lần cái lãi suất ngân hàng nhà nước quy định.
Thì sẽ phạm tội là cho vay lãi nặng.
Sau khi xác minh làm rõ hành vi của Lê Thành Tài, đến ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Công an thành phố Sa Điếc đã tiến hành bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của đối tượng.
Qua đó, cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách có liên quan.
Chứng minh đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Tính từ tháng 10 năm 2015 đến nay.
Tài đã cho khoảng 200 người vay tiền bằng hình thức góp ngày.
Tức là nếu vay 1 triệu đồng thì phải đóng 40.000 đồng một ngày.
Bao gồm cả vốn lẫn lãi, và góp đủ 30 ngày là dứt nợ.
Nhiều người dù biết rõ vợ chồng Tài cho vay lãi nặng.
Nhưng vì túng quẫn đành phải nhắm mắt làm liều.
Đến khi lãi mẹ đẻ lãi con, không còn khả năng trả nợ.
Thì họ buộc phải bỏ xứ ra đi.
Em thì em biết là chú Tài nó, người ta nói là cho vay.
Ăn lời nặng lãi, nhưng mà thật sự thì cũng quá khổ.
Nhưng mà tôi cũng hỏi đừng để mà trong cuộc sống sống cho nó qua mỗi ngày.
Nếu mà ngày nào mà tôi không góp được thì tôi nghe người ta nói xã hội đen nó quánh.
Thành ra từ chỗ đó tôi sợ quá, tôi mới bỏ tôi đi.
Hệ quả của vay theo kiểu tín dụng đen không chỉ là lãi suất cắt cổ.
Mà còn có thể dẫn tới nhiều hệ lụy khác như bị cưỡng đoạt tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích.
Do vậy, ngoài trách nhiệm của lực lượng chức năng.
Trong việc tuyên truyền, giáo dục cho người dân tránh xa cạm bẫy của tín dụng đen.
Thì hơn hết là mỗi người dân phải trang bị cho mình kiến thức cần thiết.
Để tránh những rủi ro khó lường trước những chiêu trò cho vay từ các loại hình dịch vụ này.
Cơ quan công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ được đối tượng Lê Quang Trung.
Tuổi, trú tại phường 5 thành phố Đà Lạt.
Mang súng bắn người vào lúc rạng sáng ngày 12 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vụ nổ súng đã xảy ra nhưng rất may.
Là viên đạn không trúng nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận đã cùng người bạn đi hát karaoke.
Đến khoảng 23 h ngày 11 tháng 4 thì ra về và ghé vào quán bún ăn khuya.
Tại đây Trung gặp một người có tên là Đỏ và đã xảy ra xô xát.
Sau đó Trung lái xe về nhà lấy hai thanh kiếm kiểu Nhật và khẩu súng rulo.
Kèm theo 6 viên đạn, loại đạn bắn bi đi tìm đỏ.
Trong lúc đi tìm Đỏ, Trung tìm thấy một người giống Đỏ đứng ở trạm xe buýt bên hồ.
Nên đã nổ súng về người đàn ông này.
Tại cơ quan công an, Trung khai đã cố tình nhắm không trúng vào người đàn ông này.
Và nổ súng, chủ yếu để dọa vì tưởng đó là Đỏ.
Khẩu súng Trung dùng để bắn vào người đàn ông được xác định là súng bắn đạn bi kim loại.
Giống súng rulo có khả năng gây thương tích cao.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại xưởng tái chế dầu nhớt.
Ở xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vào lúc 21 giờ tối qua.
Tuy không gây thiệt hại về người, thế nhưng vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi toàn bộ kho xưởng.
Và dầu nhớt các loại, ước thiệt hại về kinh tế là rất lớn.
Vào thời điểm trên, nhiều người phát hiện tại xưởng tái chế bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Trong khuôn viên khoảng 1.000 m hai có chứa hàng trăm thùng phi dầu nhớt nhập về.
Và nhiều thùng phi nhớt được tái chế nên ngọn lửa bốc cháy và phát ra nhiều tiếng nổ lớn.
Kèm theo đó là những cột lửa bùng lên hàng chục mét.
Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã huy động hơn 10 xe chuyên dụng.
Cùng hơn 100 lính cứu hỏa tới hiện trường tiến hành các biện pháp để khống chế ngọn lửa.
Đến khoảng 3 giờ sáng nay, ngọn lửa mới được dập tắt.
Được biết đây là cơ sở tái chế dầu nhớt lậu hoạt động nhiều năm nay giữa rừng tràm.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ còn gặp nhau trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút với những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
còn bây giờ chương trình an ninh toàn cảnh
Sẽ tiếp tục với nhiều nội dung hấp dẫn khác cùng với anh Thế Cương và chị Thu Thủy.
Vâng, xin được cảm ơn những thông tin vừa cập nhật của chị Viu Anh.
Và chắc chắn là quý vị khán giả sẽ còn gặp lại chị trong bản tin 113 online vào chiều nay.
Vâng, và chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo.
Bạn đã bao giờ thử tìm khách sạn online?
Bạn thấy không, trên mạng có quá nhiều mức giá khác nhau cho cùng một phòng.
Ở cùng một khách sạn? Thay vì vào từng trang web, Trivago giúp bạn ngay lập tức so sánh giá phòng từ 200 đối tác.
Chỉ cần tải ứng dụng hoặc truy cập website Trivago, nhập nơi bạn muốn tới, chọn ngày nhận phòng, trả phòng và ấn nút tìm.
Trivago sẽ so sánh tất cả các mức giá hiện có cho khách sạn bạn chọn.
Đấy là cách bạn chắc chắn tìm được khách sạn yêu thích với giá rẻ nhất.
Khách sạn Trivago.
Đột phá mới Dielac.
Với công thức Grow Pro giàu đạm và năng lượng.
Thêm 30% canxi.
Và gấp đôi vitamin D theo khuyến nghị của DRI Hoa Kỳ.
Giúp bé phát triển chiều cao tốt hơn.
nielagro bé cao thật cao cho mẹ tự hào
Thật cao cho mẹ tự hào. Em được khen là bò sữa ngoan vì nói không với chất.
Quang. Ta cùng nhau làm nguồn sữa tươi, cùng nói không với dư lượng chiều sâu.
em được khen là bò sứa ngoan vì nay không có môn ăn dữa
Ngoan thì mãi không hormone tăng trưởng, 100% bột ngô sữa tươi, ngon thiết ta cùng ba không.
Vinamilk sữa 100% thuần khiết ngon và ba không. Sữa tươi Vinamilk.
100% mới, món quà sức khỏe ba không từ thiên nhiên.
Món quà sức khỏe mùa xuân từ Vinamilk, tặng ngay một hộp khi mua hai lốc sữa tươi Vinamilk 100%.
Từ sau tuổi trung niên, sức khỏe xương bắt đầu suy giảm.
Có thể sẽ làm chậm nhịp bước của bạn.
Uống 2 ly Enlin pha chuẩn mỗi ngày, cung cấp 100% nhu cầu canxi khuyến nghị hàng ngày.
Giúp giảm nguy cơ loãng xương chỉ từ 10.000 đồng mỗi ly.
Bên nào giặt được nhiều hơn?
Nước giặt bạn đang dùng hay Ariel Power Gel?
Vì Ariel đậm đặc hơn nên chỉ cần nửa nắp cho mỗi lần giặt.
Ồ, vì nước giặt đã hết rồi mà Ariel vẫn còn.
Và chiến thắng ngoạn mục thêm đến 400 áo sạch mỗi chai.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Võ Văn Quế sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Phước.
Xã Vĩnh Lộc, huyện An Phú, tỉnh An Giang, phạm tội giết người.
Đã phải nhận quyết định truy nã số 5 ngày 18 tháng 6 năm 2015.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 4 ngày 18 tháng 6 năm 2015.
Là em trai ruột của đối tượng Võ Văn Quế, tên là Võ Văn Quý.
Sinh năm 1995, cũng có hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Phước.
Xã Vĩnh Lộc, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Bên cạnh đó còn có đối tượng Nguyễn Duy Đại, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1A, xã Trà Tân, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Cũng phạm tội giết người và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy nã số 2 ngày 18 tháng 1 năm 2017.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.